Thông tin liên quan đến vụ việc ba người thiệt mạng trong đám cháy tại ngôi nhà trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, tổ 10, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân.
Công an thành phố Hải Phòng ngày 9 tháng 12 cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người.
Và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm, sinh năm 1959.
Tiến hành đấu tranh, Nguyễn Thế Điểm khai nhận vào khoảng 5 giờ sáng ngày 8 tháng 12 tại khu vực sân nhà Điểm.
Do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên Điểm và bà Liễu xảy ra cãi vã xô xát.
Sau đó Điểm tiếp tục xô xát với vợ chồng hàng xóm là ông bà Lợi khi hai người sang can ngăn.
Do bị cả ba người đánh nên Điểm đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp vào vùng đầu của vợ chồng ông Lợi và bà Liễu.
Cho đến khi cả ba người ngã gục xuống sân.
Sau đó Điểm đã kéo ba người vào trong nhà rồi dùng xăng đốt để xóa dấu vết và che giấu hành vi phạm tội của bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Giang, trú tại khóm 9, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào tháng 10 năm 2022, Nguyễn Hoàng Giang cùng với một đối tượng có thái độ hung hăng, lớn tiếng.
Mở sổ theo dõi tên những người hành nghề chạy xe ôm tại bến ra và.
Cầu phải đóng tiền, nếu không thì không được chạy ở bến này.
Trong tháng 11, Giang tiếp tục đến bến xe ôm để thu tiền bảo kê của những người hành nghề chạy xe ôm với số tiền là 3 triệu đồng.
Ngày 25 tháng 11, trong lúc Giang đang lấy tiền thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời bắt quả tang.
Liên quan đến vụ việc hàng chục đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một cơ sở karaoke thuộc phường 4 thành phố Sóc Trăng, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa hoàn tất hồ sơ chuyển cho công an thành phố Sóc Trăng để điều tra xử lý.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 4 tháng 12, Công an tỉnh Sóc Trăng kiểm tra cơ sở karaoke Phương Ti.
Thuộc khóm 1 phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có 4 phòng đang hoạt động, nhiều người có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành thử test nhanh 39 người đang có mặt tại cơ sở karaoke.
Kết quả có 34 người dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra tại phòng số 1, lực lượng chức năng phát hiện tạm giữ hai gói ni lông.
Bên trong có chứa 37 viên nén màu xanh, 8 viên nén màu vàng và 10 gói ni lông.
bên trong có chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Qua giám định, các chất trên đều là ma túy.
Trong đó thuốc lắc là hơn 18 gram và ketamin là hơn 33 gram.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà hoang ở phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Long Khánh bắt nhiều đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, công an khống chế 13 đối tượng tuổi đời từ 29 đến 62.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, An Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ một bộ lắc tài xỉu và hơn 300 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định sòng bạc trên do Hoàng Minh Dũng, 44 tuổi.
chú tỉnh Đồng Nai hiện đang bỏ trốn, đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Hiện công an đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, lực lượng công an Khánh Hòa đã triệt phá nhiều tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá.
Điều này cho thấy tệ nạn cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền trong dịp World Cup 2022.
Đang có diễn biến khá phức tạp.
Bên cạnh công tác đấu tranh, xử lý tội phạm, Công an Khánh Hòa cũng tập trung.
Đẩy mạnh các biện pháp để phòng ngừa nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của mỗi người dân.
Đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang bắt quả tang.
Một vụ cá độ bóng đá tại phường Ngọc Hiệp.
Một đối tượng mua tài khoản trên mạng rồi tổ chức cho những người đến xem bóng đá tham gia cá độ.
Tại thời điểm bị phát hiện, cơ quan công an xác định có gần 11 người đã tham gia cá độ.
Một trận đấu với số tiền hàng chục triệu đồng.
Mới đây nhất, đêm ngày 3 tháng 12, Công an thành phố Nha Trang cũng đã bắt quả tang.
Hai đối tượng đang tổ chức cho nhiều người tham gia cá độ bóng đá.
Tại một khu dân cư ở xã Phước Đồng. Khảo sát các cái cụm dân cư, tổ dân phố để nắm tình hình và lập danh sách các đối tượng thường.
Tổ chức cá độ bóng đá, số đối tượng có nhiều biểu hiện hoạt động về tệ nạn cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng để có biện pháp phòng ngừa đấu tranh triệt xóa, đã lập kế hoạch và triệt xóa hai tụ điểm với 4 đối tượng và nhiều con bạc tham gia. Thì hiện nay cơ quan điều tra Công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam các đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Giải vô địch bóng đá thế giới World Cup 2022 đang thu hút sự quan tâm theo dõi.
Của đông đảo người hâm mộ cả nước.
Tuy nhiên, thời điểm diễn ra giải đấu cũng là lúc tội phạm cơ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Diễn biến phức tạp.
Hoạt động của tội phạm cá độ bóng đá diễn ra ngày càng tinh vi và khó phát hiện.
Lực lượng cảnh sát hình sự, công an các phường xã đã chủ động tổ chức kiểm tra, nhắc nhở.
Yêu cầu ký cam kết đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ tập trung nhiều người tham gia xem bóng đá.
Nhằm phòng ngừa ngăn chặn tội phạm đánh bạc, cá độ bóng đá, đảm bảo an ninh trật tự.
Trong suốt thời gian diễn ra World Cup.
Phối hợp với công an các xã, phường tăng cường công tác tuyên truyền, vận động.
Các cơ sở kinh doanh, chủ các quán cà phê, quán nước mà có biểu hiện hoạt động.
Cờ bạc, chua cam kết không vi phạm pháp luật, đặc biệt là trong đó có việc tổ chức.
Cá cược bóng đá trên không gian mạng.
Một số trường hợp là lén lút. Nhưng là bây giờ đối với giai đoạn hiện nay thì cái công nghệ thông tin.
Đang phát triển thông qua các phương tiện như điện thoại, các mạng xã hội, các đối tượng có thể.
Thực hiện các hành vi là cá cược và đồng thời là cũng là điều hành cái việc là tổ chức cá độ đá banh.
Cho các đối tượng khác tham gia.
Các lực lượng chức năng của công an tỉnh cũng đã chủ động trong vấn đề.
Nắm bắt về đối tượng cũng phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Để có các đối sách và các biện pháp để xử lý các đối tượng.
Cá độ bóng đá không chỉ khiến cho nhiều người chơi rơi vào cảnh nợ nần, túng quẫn.
Mà nó còn là nguyên nhân dẫn đến nhiều hoạt động tội phạm khác gây mất an ninh trật tự.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, Công an Khánh Hòa chủ công là lực lượng.
Cảnh sát hình sự, an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội và các lực lượng nghiệp vụ khác đã quyết liệt.
Thực hiện nhiều giải pháp nghiệp vụ, kỹ thuật cao để phát hiện, xử lý nghiêm.
Các đối tượng tổ chức tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Chấp hành các quy định pháp luật, ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá.
đối với bản thân, gia đình và xã hội. Từ đó quan tâm quản lý giáo dục.
Vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác, tránh xa cá độ bóng đá.
Lực lượng công an các địa phương liên tiếp bắt giữ nhiều vụ buôn bán vận chuyển pháo lậu.
Thông tin chi tiết trong cụm tin vắn sau đây.
Trong lúc tuần tra mật phục tại khu vực cột mốc 75/10 thuộc ấp Thạnh Tây.
Xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, tổ tuần tra đồn biên phòng Lộc Thiện.
Phát hiện hai đối tượng đang vác thùng các tông di chuyển từ biên giới vào nội địa.
Khi tổ tuần tra tiến hành vây bắt, đối tượng bỏ lại tăng vật, lợi dụng trời tối.
Rừng cây rậm rạp để trốn thoát. Tại hiện trường, tổ tuần tra thu giữ hai thùng các tông.
Bên trong chứa 18 khối hình hộp chữ nhật có chữ nước ngoài và hình pháo hoa với tổng trọng lượng 62 kg.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an huyện Sông Lô phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang Trần Xuân Huy, chú ở xã Tân Lập, huyện Sông Lô, điều khiển xe mô tô vận chuyển.
Một thùng các tông bên trong chứa 28 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất với tổng trọng lượng là gần 50 kg.
Huy khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vừ A Cao.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thắm.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Ngoài ra, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.